Từ ngày hôm nay mùng 8 tháng 7, do ảnh hưởng của rìa đông nam vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên ở Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ có nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 34 đến 37 độ C.
Các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức 36 ba mươi 38 độ C, có nơi trên 39 độ C.
Thủ đô Hà Nội từ ngày bảy tháng 7 có nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C.
Từ ngày chín tháng 7, nắng nóng và nắng nóng gay gắt gia tăng với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ C.
Có nơi trên 39 độ C, cảnh báo đợt nắng nóng này có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.